Đoàn kiểm tra của Bộ Chính trị do đồng chí Vương Đình Huệ.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ làm trưởng đoàn.
Đã làm việc với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Đắk Nông về triển khai quyết định số 1.
152 ngày 1 tháng 4 năm 2019 của Bộ Chính trị, kiểm tra Ban Thường vụ Tỉnh ủy Đắk Nông.
Phát biểu ý kiến tại buổi làm việc, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ cho biết.
Bộ Chính trị đã thành lập 5 đoàn kiểm tra việc thực hiện các nghị quyết trung ương trên cả nước.
Qua công tác kiểm tra, Trung ương và cấp ủy địa phương sẽ đánh giá ưu điểm.
Hạn chế của tổ chức Đảng, kịp thời rút kinh nghiệm trong công tác lãnh đạo.
Chỉ đạo thực hiện nghị quyết Trung ương.
Phó Thủ tướng yêu cầu đoàn kiểm tra tập trung kiểm tra việc thực hiện và ban hành.
Các văn bản để triển khai nghị quyết số 26 gắn với nghị quyết số 18.
Việc tuyên truyền nghị quyết, nâng cao chất lượng đội ngũ cán bộ, đảng viên.
Nâng cao hiệu quả các quy trình về kiểm soát quyền lực, chống chạy chức, chạy quyền.
Theo kế hoạch, thời gian tới, đoàn sẽ tiến hành kiểm tra tại thị xã Gia Nghĩa, huyện Đắk Song, Sở Công Thương, Sở Nội vụ và Công an tỉnh Đắk Nông.